Chi cục Kiểm lâm Cà Mau cho biết là trên địa bàn tỉnh có hơn 42 hectare rừng tràm.
Và rừng tại các cụm đảo đang có nguy cơ cháy do ảnh hưởng của khô hạn.
Cụ thể, hơn 3.000 hectare rừng được dự báo cháy ở cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Hơn 13 ha ở cấp 4, cấp nguy hiểm và hơn 20 ha rừng cảnh báo cháy ở cấp 2, cấp 3.
Diện tích rừng được cảnh báo cháy cao tập trung ở các xã Khánh An, Khánh Lâm, Khánh Thuận.
Và Nguyễn Phích của huyện U Minh.
Trong đó, một phần diện tích nằm trong lâm phần vườn quốc gia U Minh Hạ.
Ngoài vườn quốc gia U Minh Hạ, các đơn vị chủ rừng khác trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Cũng đang tăng cường lực lượng phương tiện để bảo đảm kịp thời xử lý khi xảy ra cháy.
Các phương án phòng cháy cũng đã và đang được triển khai đến từng hộ dân.
Trong đó có việc nghiêm cấm hầm than, đốt cây cối trên đất sản xuất trong và ven rừng ở mùa khô này.